Thưa quý vị, hôm nay là ngày nghỉ lễ đầu tiên trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh kéo dài 4 ngày.
Và chắc hẳn là quý vị đang rất là quan tâm tới tình hình thời tiết để có những ngày nghỉ thật trọn vẹn, vui vẻ phải không ạ?
Vâng, một tin vui cho quý vị đó là sau những ngày nắng nóng kéo dài ở miền Bắc thì từ chiều ngày hôm qua.
Do ảnh hưởng của một rãnh áp thấp hình thành qua khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Nên khu vực này đón những cơn mưa rào và rông rải rác.
Vâng, rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ tiếp tục dịch chuyển chậm xuống phía Nam.
Vì vậy mà cả ba khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 9.
Chiều và tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.